Thưa quý vị, sáng nay Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ tại Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao quyết định nghỉ công tác chờ hưởng chế độ hưu trí kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Đối với Trung tướng Đặng Ngọc Tuyến, Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ và quyết định điều động.
Thiếu tướng Vũ Hồng Văn, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương những công lao đóng góp của Trung tướng Đặng Ngọc Tuyến.
Đối với sự nghiệp bảo đảm an ninh quốc gia, mong muốn đồng chí sẽ tiếp tục đóng góp trí tuệ cùng những kinh nghiệm quý báu cho công tác bảo đảm an ninh chính trị nội bộ.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân không ngừng phát triển vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đánh giá Thiếu tướng Vũ Hồng Văn là cán bộ được đào tạo cơ bản và trưởng thành từ cơ sở.
Đã trải qua nhiều đơn vị, vị trí công tác khác nhau và thể hiện được năng lực, trình độ chuyên môn, quyết liệt trong chỉ đạo, điều hành và bản lĩnh người lãnh đạo chỉ huy.
Trong thời gian giữ chức vụ giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai, Thiếu tướng Vũ Hồng Văn đã chỉ đạo triệt xóa vô hiệu hóa nhiều băng ổ nhóm tội phạm.
Đấu tranh nhiều chuyên án lớn được cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân ghi nhận, tin tưởng.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị trên cương vị công tác mới và trọng trách rất lớn, Thiếu tướng Vũ Hồng Văn sẽ không ngừng nỗ lực.
Tiếp tục phát huy bản lĩnh chính trị, năng lực công tác, tinh thần trách nhiệm, gương mẫu, đoàn kết, thống nhất cùng Đảng ủy, lãnh đạo Cục An ninh Chính trị Nội bộ hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Vũ Hồng Văn khẳng định sẽ cùng tập thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ đơn vị xây dựng Cục An ninh Chính trị Nội bộ thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, góp phần tiếp tục tô thắm thêm truyền thống vẻ vang mà các thế hệ cha anh, cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Chính trị Nội bộ qua các thời kỳ đã dày công xây dựng.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác đảm bảo an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao 6 tháng đầu năm 2022.
Triển khai những nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm. Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tham dự hội nghị.
Hội nghị đánh giá sâu sắc toàn diện các mặt công tác đảm bảo an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao trong 6 tháng đầu năm.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tập thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ đơn vị đã hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được lãnh đạo Bộ Công an giao và chương trình công tác đề ra.
Các mặt công tác nghiệp vụ tiếp tục được Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao quan tâm chỉ đạo, có sự chuyển biến rõ rệt cả về chất và lượng.
Kịp thời nhận diện, đánh giá những vấn đề phức tạp nổi lên trên không gian mạng để chủ động phòng ngừa, đấu tranh, xử lý hiệu quả, đấu tranh triệt phá thành công một số chuyên án điểm.
Làm cơ sở hướng dẫn nghiệp vụ cho công an địa phương, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn mạng cho các sự kiện quan trọng của đất nước.

Quảng trường Ngọ Môn, tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ Công an long trọng tổ chức lễ khai mạc vòng chung kết Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân khu vực phía Nam năm 2022.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam dự và phát biểu tại hội thi.
Dự lễ khai mạc còn có đồng chí Lê Trường Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế, các đơn vị Cục Nghiệp vụ Bộ Công an và 16 đơn vị tham gia vòng chung kết. Phát biểu tại lễ khai
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhiệt liệt chào mừng 16 đội tuyển xuất sắc nhất vòng loại phía Nam về tham dự chung kết.
Thứ trưởng nhấn mạnh, việc tăng cường nâng cao chất lượng hiệu quả công tác điều lệnh quân sự võ thuật là một thành tố rất quan trọng, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu phục vụ thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, an ninh quốc gia.
Do đó yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải phát triển toàn diện và có khả năng sử dụng võ thuật, vũ khí điêu luyện để đối phó với các loại tội phạm nguy hiểm.
Để công tác này đi vào thực tiễn, phục vụ tốt công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân, Thứ trưởng đề nghị.
Công tác này phải được tiến hành thường xuyên, liên tục, đảm bảo thời lượng, chất lượng, khối lượng huấn luyện đạt đến trình độ tinh thông, tinh nhuệ và hiện đại.
Cấp ủy chỉ huy công an cả cấp phải là lực lượng nòng.
Cốt đi đầu nêu gương cho cán bộ chiến sĩ học tập làm theo.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân nói riêng, công an nhân dân nói chung phải lấy các tiêu chuẩn chấp hành điều lệnh nội vụ, quân sự, vũ thuật làm thước đo cho sự cống hiến, quên mình phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Thứ hai, hội thi điều lệnh Công an Nhân dân quân sự võ thuật chung kết khu vực phía Nam lần này phải là hình mẫu của sự rèn luyện, phấn đấu, đạt và phá các kỷ lục.
Là mục tiêu để toàn thể lực lượng công an nhân dân học tập vươn lên, hoàn thiện mình theo tiêu chí chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Với mục tiêu, hội thi lần này sẽ trở thành hình mẫu cho toàn lực lượng.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu đội ngũ trọng tài cần khách quan, trung thực và công bằng để lựa chọn ra cá nhân, đơn vị xuất sắc nhất.
Sau lễ khai mạc, 16 đội tuyển chính thức bước vào thi đấu ở hai nội dung.
Võ thuật và bắn súng. Hai phần thi này sẽ diễn ra trong 2 ngày 4 và 5 tháng 7.
Lễ bế mạc và trao giải sẽ diễn ra vào ngày 6 tháng 7 tại nhà hát Sông Hương, thành phố Huế.
Sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước đã tổ chức họp báo công bố quyết định đặc xá năm 2022 của Chủ tịch nước.
Liên quan đến nội dung các vấn đề được quan tâm tại buổi họp báo, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Năm 2021 đã có trên 3.000 phạm nhân được đặc xá.
Và quyết định đặc xá năm 2022 một lần nữa tiếp tục khẳng định chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Đối với những người phạm tội, ghi nhận quá trình rèn luyện giáo dục cải tạo phạm nhân sớm trở thành người có ích cho xã hội.
Theo quyết định về đặc xá năm 2022, Chủ tịch nước quyết định thực hiện đặc xá tha tù trước thời hạn.
Cho người bị kết án phạt tù có thời hạn, tù chung thân nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Thời gian đã chấp hành án phạt tù để xét đặc xá tính đến ngày 31 tháng 8 năm 2022.
Trả lời tại buổi họp báo, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Các phạm nhân đều bình đẳng khi xét đặc xá. Tuy nhiên, nhóm người phạm tội xâm phạm trật tự quản lý kinh tế và chức vụ.
Phải kèm theo một điều kiện là hoàn thành nghĩa vụ phần dân sự, đồng thời có những điều kiện cụ thể để được đề nghị đặc xá. Các trường hợp mà khi xét.

Vì vậy, năm thứ hai liên tiếp thực hiện đặc xá đã thể hiện tính nhân văn, nhân đạo và khoan hồng của pháp luật.
Việc đặc xá này sẽ được tiến hành theo một cái quy trình và sẽ có hội đồng tư vấn quyết định. Sau khi xét cái quy trình này, hội đồng tư vấn sẽ lập danh sách.
Và trước cái ngày quyết định đặc xá là mùng 2 tháng 9 thì chúng ta sẽ có được cái danh sách chính thức để công bố.
Liên quan đến các phạm nhân là người nước ngoài.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc cho biết.
Có 751 phạm nhân có quốc tịch nước ngoài đang chấp hành án tại các cơ sở giam giữ ở Việt Nam.
Những phạm nhân có quốc tịch nước ngoài cũng được đối xử bình đẳng như các phạm nhân có quốc tịch Việt Nam trong đợt đặc xá lần này nếu đủ điều kiện. Hôm nay, đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Hà Giang về kết quả công tác công an địa phương 6 tháng đầu năm 2022. Kết quả nổi.